Lao động Việt Nam trong sự chuyển dịch lao động ASEAN.
Bí ẩn về dòng sông không có nguồn ở Philippines.
Sáng ngày 16 tháng 6 vừa qua, tại Bangkok, Thái Lan.
Diễn ra hội nghị cấp cao chiến lược hợp tác kinh tế Ayeyarwady Chao Phraya Mekong lần thứ 8.
Với sự tham dự của lãnh đạo các nước Campuchia, Lào, Myanmar, Thái Lan và Việt Nam.
Với chủ đề hướng tới cộng đồng APMEX kết nối và hội nhập.
Các nhà lãnh đạo đã thông qua tuyên bố Bangkok và kế hoạch tổng thể APMEX giai đoạn 2019-2025.
Các nhà lãnh đạo ACMECS hoan nghênh việc Việt Nam tổ chức Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF về ASEAN.
Sẽ được tổ chức từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 9 năm 2018 tại Hà Nội. Tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đề xuất hợp tác APMEX cần thúc đẩy hợp tác với các đối tác phát triển, đồng thời xây dựng tiếng nói chung về các vấn đề của tiểu vùng. Ngay sau hội nghị cấp cao APMEX lần thứ 8, chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự hội nghị cấp cao CLMV lần thứ 9 với chủ đề Vì sự hội nhập và kết nối sâu sắc hơn. Kết thúc hội nghị, các nhà lãnh đạo thông qua tuyên bố chung của hội nghị cấp cao CLMV 9 và nhất trí Lào sẽ tổ chức hội nghị cấp cao CLMV lần thứ 10. Trong khuôn khổ dự hội nghị cấp cao APMEX lần thứ 8 và CLMV lần thứ 9.
Tại Bangkok, Thái Lan, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp song phương với Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha, Thủ tướng Lào Thongloun Sisoulith, Thủ tướng Campuchia Hun Sen, Tổng thống Myanmar U Win Myint, Tổng thư ký ASEAN và tiếp lãnh đạo một số doanh nghiệp lớn của Thái Lan. Tại cuộc gặp Thủ tướng Thái Lan, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Chính phủ Thái Lan xem xét mở rộng ngành nghề cho lao động Việt Nam sang làm việc tại Thái Lan. Trên tinh thần láng giềng hữu nghị gắn bó giữa ba nước, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã cùng với Thủ tướng Lào Thongloun Sisoulith và Thủ tướng Campuchia Hun Sen trao đổi các biện pháp nhằm thúc đẩy hợp tác, trong đó chú trọng các dự

kết thúc hội nghị các nhà lãnh đạo thông qua tuyên bố chung của hội nghị cấp cao clmv chín